Đuống, đánh trống đồng của dân tộc Mường, hành hương tưởng niệm của các vua Hùng và kết thúc vào ngày 10 tháng 3 âm lịch với lễ rước kiệu và dâng hương trên đền thượng.
Lễ rước kiệu vua, đám rước kiệu với màu sắc sặc sỡ của bạt ngàn cờ, hoa, lọng, kiệu, trang phục truyền thống xuất phát từ dưới chân núi rồi lần lượt qua các đền để tới đền thượng, nơi làm lễ dâng hương. Đám rước như một con rồng uốn lượn trên những bậc đá, dưới những tán lá cây để tới đỉnh núi thiêng.
Lễ dâng hương, người hành hương tới đền Hùng chủ yếu vì nhu cầu của đời sống tâm linh. Mỗi người đều thắp nên vài nén hương khi tới đất tổ để nhờ làn khói thơm nói hộ những điều tâm niệm của mình với tổ tiên.
Trong tâm hồn người Việt thì mỗi nắm đất, gốc cây nơi đây đều linh thiêng và chẳng có gì là khó hiểu.
Ngoài phần lễ chính thì phần hội có nhiều trò chơi dân gian đặc sắc.
Đó là những cuộc thi.
Hát xoan, hát ghẹo.
Một hình thức dân ca đặc biệt của Phú Thọ.
Những cuộc thi vật, thi kéo co hay thi bơi chải ở ngã ba sông Bạch Hạc, nơi các vua Hùng xưa kia luyện tập các đoàn thủy binh luyện chiến.
Lễ hội đền Hùng hiện được nhà nước nâng lên thành giỗ quốc tổ, tổ chức lớn vào những năm chẵn.
Có lẽ đã là người Việt Nam, không ai không biết đến hai câu thơ.
Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng.
10 tháng 3.
Vâng, đã là người dân Việt Nam thì không ai không biết đến hai câu thơ.
Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Để nhắc nhở chúng ta không bao giờ quên ơn các vua hùng đã có công dựng nước.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hình ảnh trên truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Như thường lệ, chúng tôi xin giới thiệu hai vị giám khảo của chương trình.
Đó là nhà báo Vũ Huyến.
Nhà nghiên cứu lý luận.
Phê bình nhiếp ảnh.
Và nhà báo Phạm Tiến Dũng.
Tổng biên tập tạp chí Nhiếp ảnh.
Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Trước tiên thì xin cảm ơn hai vị giám khảo đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và đầu tiên thì xin mời hai vị giám khảo cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ xem 15 bức ảnh đã lọt vào vòng bình chọn ngày hôm nay. Xin hai vị giám khảo có thể nhận xét qua một chút về 15 bức ảnh.
Với lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc. Thì người ta nói rằng cái lễ hội chính là cái bảo tàng sống về văn hóa dân tộc. Vì ở đấy nó lưu giữ được những cái nét truyền thống, lịch sử, văn hóa của cái dân tộc này.
Nếu không có lễ hội thì chắc chúng ta sẽ không biết lịch sử đất nước nó diễn ra như thế nào.
Và nhiếp ảnh cũng đóng một vai trò là cái bảo tàng về lễ hội bằng ảnh.
Và hôm nay chúng ta xem những bức ảnh chúng ta xem ở đây nó chỉ là một số lượng rất nhỏ thôi.
Vì trong một cuộc bình ảnh chúng ta chỉ có thể chọn được 15 ảnh.
Nên chúng tôi cũng cố gắng chọn những bức ảnh nó trải dài ra khắp đất nước.
Miền núi có, hải đảo có, đồng bằng có.
Và những lễ hội nó liên quan khác nhau, lễ hội tôn giáo, lễ hội lịch sử, lễ hội văn hóa.
Và những cái trò chơi nó liên quan đến lễ hội nữa.
Đấy cũng là một phần văn hóa của dân tộc.
Xin cảm ơn hai vị giám khảo.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy đến phần chính của chương trình hôm nay là đó là phần bình ảnh và chọn ra bức ảnh đẹp nhất.
Đầu tiên, toàn cảnh trong một lễ hội một địa phương nào đó.
Khi xem bức ảnh này thì hai vị giám khảo có nhận xét như thế nào về cách chụp, góc chụp của tác giả?
Đây là cái lễ hội pháo Đồng Kỵ.
Lễ hội này diễn ra làng Đồng Kỵ, huyện Từ Sơn, Bắc Ninh.
Một cái lễ hội có từ rất lâu đời.
Cái lễ hội này để tưởng nhớ vị thánh Thiên Cương xuất quân đi đánh giặc.
Thế thì cái hình ảnh chúng ta thấy ở trên đây là cái hình ảnh được chụp một cái góc từ trên cao xuống.
Chúng ta thấy rất đông đảo người dân đang dự một cái lễ ta gọi là lễ dô ông Đám.
Thì vào cái dịp lễ hội này thì làng sẽ chọn ra bốn người đại diện cho bốn cái làng đấy.
Trong vai bốn vị tướng.
Đem quân đi đánh giặc.
Thì đây chúng ta nhìn thấy đây là có bốn ông đám, bốn người mặc áo đỏ đây.
Và thanh niên trong làng thì rước bốn ông đám này, họ múa trên đám năm người.
Và đây là hình ảnh cuốn hút nhất trong cái lễ hội này.
Trong cái lễ hội này còn có cái rước pháo nữa.
Mỗi làng sẽ làm quả pháo rất là to.
Ngày xưa thì người ta đốt, nhưng bây giờ thì khi cấm pháo rồi thì không đốt nữa.
Chỉ rước quả pháo, quả pháo làm rất đẹp và dài đến khoảng 5-6 mét.
Làng nào làm càng quả pháo càng to thì cái làng đấy nó càng có được thắng trong cái cuộc thi đấy.
Thì tôi nghĩ đây là bức ảnh rất đẹp.
Thể hiện được một cái lễ hội dân gian truyền thống.
Nó có cả bối cảnh, có cả cái không gian phía đằng sau.
Những cái ngôi đình làng Đồng Kỵ cũng đẹp.
Tôi thấy đây bức ảnh đạt yêu cầu về ảnh lễ hội.
Còn nhà báo Vũ Huyến thì sao ạ?
Ông có nhận xét gì khi xem bức ảnh này ạ?
Ảnh này thì phải nói thật, càng phóng to xem càng thích.
Mà xem tổng thể cả một cái.
Trên một cái diện rộng cũng thích và xem từng chi tiết cũng thích.
Đông vui nhưng mà nó lại có cái gì đó nó dịu dàng bình an.
Tôi có cảm giác là chính cái hay ở chỗ là hai cái mái đình kia.
Chính hai cái mái đình đấy nó gắn kết con người lại.
Và tự nhiên làm cho bức ảnh nó trở nên sang trọng.
Mà rõ ràng đây mái đình Việt Nam, tất cả những phong cảnh xung quanh.
Cái này nó rất Việt Nam.
Chúng ta sẽ đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Có lẽ là một cái lễ hội vừa mới diễn ra đây thôi.
Đúng không ạ? Vâng, đây chính là lễ hội Giỗ Tổ Hùng Vương. Nhưng không phải diễn ra ở đền Hùng Phú Thọ mà diễn ra thành phố Hồ Chí Minh. Vâng.
Thì chúng ta biết rằng dân tộc Việt Nam là cái dân tộc thờ cúng tổ tiên.
Thế nhưng mà có lẽ là đất nước duy nhất thế giới mà lại cả đất nước thờ chung một ông tổ, đấy là vua Hùng.
Như Bác Hồ nói là vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Câu nói rất nổi tiếng.
Cho nên lễ thờ vua Hùng Vương.
Là diễn ra không chỉ ở Đền Hùng.
Và rất nhiều nơi trên cả nước này.
Đây cũng là bức ảnh chụp rất là tốt, vừa mang cái chất thiêng liêng.
Nó vừa tạo được nhìn thấy cái sự đông đảo, đặc biệt là hàng người ở phía đằng sau nữa, hậu cảnh nữa.
Vâng. Còn nhà báo Vũ Huyến thì ông có nhận xét gì về cái bố cục cũng như là cách chụp của tác giả trong bức ảnh này hay không ạ?
Nếu để nói cái phần lễ trang trọng thì tôi cho là cái góc này góc tốt.
Mặc dù chụp úp xuống phía con người nhưng mà thấy được cái lòng thành kính con người, tạo một đoàn người người ta đang lên.
Chứ nếu anh chụp mà anh diễn tả từ đằng sau lên, cái cảnh người ta lên ấy, và đặc biệt là ba cái người mà đang tiến lên đấy, rất là trang trọng. Và có.
Rất hay, chính góc úp này đã làm cho chúng ta nhìn được cái cảnh rất xa.
Cái cảnh rất xa kia nó chứng tỏ rằng cái đoàn người, cái dòng người này rất đông đúc, mà chỉ có góc này nó mới lợi thế.
Còn hai bên, một bên là cái con rồng, đấy, một bên là cái đoàn người thổi cái kèn lễ. Thì tôi cho rằng cái góc này góc có thể nói là góc.
Tốt, chuẩn để mà diễn tả lại một cái cảnh làm cái dâng hương.
Vâng, chúng ta sẽ đến với bức ảnh tiếp theo, lễ hội tịch điền nổi tiếng của tỉnh Hà Nam.
Thì tôi nghĩ là cái bức ảnh này có lẽ về chụp ảnh thì nó cũng không có phải có gì là độc đáo lắm.
Bức ảnh rất bình thường nhưng nó phản ánh được một cái lễ hội dân gian truyền thống.
Và nó về bố cục là tôi nghĩ là cũng ổn.
Với cái góc nhìn hất tương đối hất từ dưới lên.
Cái người mặc áo hoàng bào là người đóng giả nhà vua đấy. Vâng. Vâng.
Và phía sau là những người nông dân đang vừa đi vừa rắc hạt giống.
Một lễ hội tôn vinh về nền nông nghiệp của Việt Nam.
Vừa là tôn vinh cái nền nông nghiệp, vừa là thể hiện cái sự gắn bó giữa vua và dân, giữa quan và dân.
Hòa đồng với nhau để cùng xây dựng phát triển đất nước.
Vâng, chúng ta đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Một cái bức ảnh về thi thổi cơm, đúng không ạ, trong một ngày lễ.
Đối với bà Vũ Huyến ạ, ông xem bức ảnh này thì ông có nhận xét như thế nào?
Nói chung là các tỉnh ở đồng bằng thì thường có.
Thật sự mà nói là cái này cũng rất nhiều những nhà nhiếp ảnh người ta đã từng chụp.
Đây là một tấm ảnh mà tôi cho rằng là tốt.
Thực ra thì cái việc này lúc giờ họ hoàn toàn tự nhiên.
Nhưng mà chụp để tạo ra một cái không khí cho nó sinh động mà nó hài hòa thì cũng không phải là dễ đâu.
Hai người đi lên, hai người đi xuống.
Hai nữ thì đi lên, hai nam thì đi xuống.
Màu sắc thì một bên rực rỡ màu sắc, thì một bên nó dịu nhẹ một cái ngọn lửa.
Đây tác giả bấm máy vào đúng lúc.
Ngọn lửa người ta đang Cháy to nhất. Đang to nhất.
Và xung quanh là mọi người đang hưởng ứng.
Đằng xa kia có những cờ hội lễ và có một cái đình hay là một cái gì đằng xa.
Thì cái góc chọn là tôi cho là tốt.
Một bức ảnh này cũng có thể nói là khá là đặc sắc.
Vâng, đến với bức ảnh tiếp theo nữa.
Bức ảnh quây quần bên mâm cơm.
Trong gia đình có thể là đây là một ngày lễ của một dân tộc.
Không, cái này nó là cái test.
Nó gọi là cái Tết.
Ma của người Hà Nhì.
Ở cái vùng cái này ở vùng ở trên tỉnh Lào Cai, là huyện Bát Xát.
Cái này là anh chụp ở cái thôn gọi là thôn Kinh Chu Phìn 2.
Tác giả này là sinh viên rất là trẻ thôi.
Nhưng mà có thể là trong quá trình đi thực tập gì đó anh làm.
Thì trong cái Tết ấy thì nó có một cái bữa ăn.
Cái bữa ăn này là cái bữa ăn chính.
Thì cái chỗ này nó lợi hại chỗ này này.
Những cái ngày vui thì đặc biệt lúc ăn thì nhiều khi người ta hay chụp ảnh.
Nhưng mà cái góc này là góc lợi lắm.
Cái góc này thì mới chụp được tất cả những người quây quần.
Người nọ không che người kia.
Cái bức ảnh này nó có cái chất nhiếp ảnh của nó.
Các bạn nhìn thấy có cả cháu bé.
Đúng không? Vâng. Cái bà già thì người ta rất vui.
Thì đây nó là bữa ăn trong ngày Tết.
Đối với những đồng bào dân tộc ít người và nhất là vùng cao.
Thì những bữa ăn như thế này cũng là quả là hiếm hoi đấy ạ.
Và người ta những cái niềm vui mừng đều thể hiện rõ trên khuôn mặt.
Thường thường mọi ngày người ta ở xa nhau.
Nhưng mà những cái ngày này ăn mặc đẹp.
Bảo đến ăn bữa cơm, rất là thích. Tôi tên.
Tôi rất thích cái bức ảnh này.
Đẹp về bố cục tương đối hoàn chỉnh.
Về màu sắc.
Và đặc biệt trong cái bức ảnh này là có rất nhiều thông tin trong một cái ảnh.
Nhất là trang phục nó.
Trang phục nhìn ngay biết ngay là của người Hà Nhì.
Hay là cái mâm người ta ngồi ăn cơm.
Cái mâm đan bằng tre.
Rất độc đáo.
Rồi cái bức tường.
Và gần như tất cả những cái chi tiết ở trên cái bức ảnh này.
Đều có ý nghĩa cả.
Nó không thừa.
Nó không thiếu.
Và nhìn bức ảnh ta thấy đây là một cái nhà nhiếp ảnh.
Có lẽ có con mắt tốt.
Quan sát tốt.
Và thời cơ bấm máy cũng tốt.
Nhìn cái gương mặt của những người đang dự bữa cơm rất là hồ hởi.
Và tôi nghĩ là bức ảnh mà đạt về bố cục.
Về tinh thần.
Về các cái thông tin ở trên bức ảnh.
Thì đấy là bức ảnh đạt yêu cầu.
Đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Bức ảnh về lễ hội đua voi.
Đu voi thì chủ yếu là có ở Tây Nguyên thôi ạ.
Vâng, cái này ở Đắk Lắk.
Cái này là Buôn Đôn.
Thì hàng năm đều có cuộc này.
Đặc biệt mùa xuân.
Cái này sôi động lắm.
Voi cũng là nhân vật chính.
Nhưng mà cái người chỉ huy voi.
Cái người quản tượng cũng chính.
Mà nói cho cùng thì người vỗ tay ở ngoài kia cũng là chính cả.
Nhưng mà nói những cuộc này sôi động.
Tôi rất thích cái khói bụi chứ.
Chứ còn có thể là con voi nó tĩnh lại một chỗ.
Rồi thì chụp kỹ bằng.
Nhưng mà đây nó có một không khí của tất cả những người đang trong cuộc đua.
Mà đây nó đang.
Cái đoạn này là cái đoạn là.
Có vẻ như là cũng đến cái đoạn tương đối khá căng thẳng rồi đấy.
Chúng ta nhìn những con voi hết mình với lại.
Những người chủ ở trên.
Những người tham dự.
Tôi cảm giác như là con voi nó cũng nghe được cả tiếng.
Tiếng reo hò.
Tưởng tượng như vậy.
Để nó vào cuộc.
Thế nhưng nhìn bức ảnh này thì về bố cục thì được.
Nhưng mà tôi thích nó sôi động hơn chút nữa.
Chính tôi cảm giác nó hơi hiền lành chút.
Vì tôi đã nhìn nhiều cái bức ảnh đua voi nó sôi động hơn.
Thế nhưng đây là bức ảnh đua voi tốt nhất trong những bức ảnh đua voi mà chúng tôi nhận được.
Thì tôi nghĩ là có thể có thời điểm.
Mà có thể có những cái góc độ.
Góc độ này mình đứng hơi ngang.
Nếu có thể mình ngồi chụp thấp xuống, hất lên một chút nữa.
Hoặc ở cái thời điểm gay cấn hơn nữa.
Thì có thể cái bức ảnh nó sẽ sôi động hơn.
Bức ảnh tiếp theo.
Mời anh Dũng xem cái này này.
Cái bức ảnh này thì.
Cái đua bò này thì rất nhiều người chụp.
Đua bò này diễn ra ở Tri Tôn, An Giang và là của người Khmer.
Tôi thấy đây là bức ảnh rất là đẹp, độc đáo.
Trong mấy cái cuộc thi ảnh thế giới đấy.
Gọi là thi ảnh quốc tế.
Mà đặc biệt là mấy cái cuộc mà Việt Nam tổ chức ấy.
Thì những cái ảnh mà đua bò của Việt Nam này cũng được các giám khảo nước ngoài người ta thích.
Đây là một tấm ảnh.
Tôi không biết là nếu có thêm những cái khác thì có thể chúng tôi so sánh khác.
Ở trong cái lần này gửi đến có mấy ảnh đua bò thì đây là một tấm ảnh tốt.
Tác giả chụp thẳng vào.
Chụp trực tiếp.
Có nghĩa là bản thân người chụp phải đứng thẳng với trước những con bò này.
Đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Vì đây là lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Tức là lễ để cầu chúc phúc cho những người lính đi làm nhiệm vụ ở ngoài Hoàng Sa, Trường Sa.
Đây là lễ hội để tưởng nhớ đến tiền nhân.
Và tôi nghĩ rằng những bức ảnh của chúng ta là những bức ảnh ngoài cái vẻ đẹp của bố cục, hình ảnh, đường nét.
Thì cái quan trọng nó thể hiện được cái thông điệp mà tác giả muốn gửi gắm trong đó.
Thì đấy mới là giá trị cao nhất của nhiếp ảnh.
Tôi thích nhất hai khuôn mặt của hai người đầu.
Cái ông mà trực tiếp nhìn ra xa xa đấy.
Ông nhìn thẳng, nhìn ra xa.
Có cái gì đó nó vừa tự tin nhưng mà vừa cũng có những cái gì lo lắng mà trước những thử thách.
Cái ông bên này ông ấy biết rằng là những chuyến đi này là không dễ dàng.
Nhưng mà có lẽ vì nhiều lý do chúng ta vẫn phải lên đường này.
Bởi vì trong đó nó có nhiều cái.
Chúng ta không thể không ra ngoài đó được.
Mặc dù đi là không dễ dàng.
Nên đây là một cái lễ nó thiêng liêng.
Đấy, nó là tiễn nhưng mà thiêng liêng.
Cái ảnh này nó, chứ còn về bố cục các thứ nó không có gì lạ lắm, nhưng mà chúng tôi để ý.
Mà những cái lễ này thì trước đây nó không làm được.
Có thể là người ta vẫn nhớ đến nhưng mà không có điều kiện.
Bởi vì bản thân Lý Sơn lúc bấy giờ ông rất khó khăn.
Nhưng mà bây giờ là ngoài kia đông vui rồi.
Và người ta trở lại những lễ này để người ta muốn một lời nhắc nhủ.
Một lời nhắc nhủ cũng như là một lời quyết tâm.
Chúng ta trong những ngày vui chúng ta nhớ đến cả những cái cuộc chia ly.
Đến với bức ảnh tiếp theo.
Cái này thực ra nó chính là một cái lễ ở trong Hà Tĩnh.
Đấy.
Thực ra thì cái này chẳng đặt tên thì người ta xem ảnh người ta cũng biết rồi.
có những con thuyền nhé
Rồi thì có những người ra.
Và người chèo thuyền.
Giả vờ đấy.
Rồi thì có cả người dẫn lối.
Người đi trước để mà chờ đợi mong cúng.
Thì cái không khí rất là tốt.
Và đặc biệt chúng ta nhìn thấy là một loạt cháu nhỏ.
Cả cháu nhỏ với người ở xa.
Ở chỗ này là để đưa cho con thuyền này ra thì có.
Đây các bạn thấy.
Là toàn phụ nữ.
Toàn phụ nữ.
Nam thì đi biển.
Nữ là người tiễn đưa.
Người tạo điều kiện cho con thuyền nó.
Vừa là con thuyền bằng gỗ.
Đi ra mà đồng thời là tiễn cả những người chồng.
Hậu phương vững chắc.
Với bức ảnh tiếp theo.
Gắn với biển.
Bức ảnh này ngoài biển khá đặc sắc.
Anh Dũng có gặp.
Ảnh này tôi chọn vì thấy nó hơi lạ.
Chứ về ảnh thì thực ra nó cũng không có gì đặc sắc.
Có cái lạ là tại sao cái kiệu nó lại ở dưới nước.
Đúng rồi.
Cái lễ hội làng chài ở An Hải, Hải Phòng.
Bình thường người ta vẫn khênh kiệu trên đường bộ.
Thế nhưng mà ở một số lễ hội thì nó có cái gì đó nó rất là đặc biệt.
Nó rất là linh thiêng.
Và có cái gì đó nó cũng rất là siêu nhân.
Thì tác giả nói là khi đang khênh kiệu tự nhiên có một cái sức mạnh nào đó.
Nó đẩy cái kiệu theo một cái hướng khác.
Đang đi trên bộ thì cái kiệu lại có cái lực gì đó nó đẩy tất cả cái đoàn kiệu ra biển.
Thì là đẩy tất cả họ phải đi xuống nước theo.
Tức là nó bị cuốn theo một cái lực gì đó.
Và chính tác giả cũng không hiểu.
Thì đấy là có cái gì đó nó hơi bí ẩn, nó hơi tâm linh.
Nhưng mà bức ảnh này nó rất là lạ trong một cái lễ hội.
Chúng tôi thích vì nó có một cái lạ và muốn có một cái thông tin đến cho độc giả là trong hội hè chúng ta có những cái chuyện như thế.
Đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Cái này có thể là bơi thuyền đấy ạ.
Đây là lễ hội đua thuyền thôi.
Nhưng mà cái ảnh này chúng tôi cũng thấy nó có tạo ra một cái không khí.
Chừng nào đó nó trong cái lối chụp cách diễn đạt nó cũng tạo ra một cái không khí sôi động.
Cái ảnh này chúng ta không nhìn thấy cái thuyền.
Thế nhưng vẫn biết là cái không khí đua thuyền đang diễn ra rất căng thẳng. Vẫn biết lễ hội đua thuyền. Nhưng mà biết là thuyền bởi vì nhìn Vâng.
Do cái nước nó bắn lên, do những cái người đang gõ chiêng gõ trống để cổ vũ cho những cái người chèo thuyền.
Rồi những cái nước nó bắn lên rất là đẹp.
Đôi khi chỉ cần chọn một chi tiết thôi, người ta đã có thể nhìn thấy tổng thể được.
Thì đây cũng là một cái ảnh đẹp, động và tác giả đã nhìn thấy cái đấy.
Quan trọng là nhìn thấy, phát hiện ra và ghi lại được.
Đến với bức ảnh tiếp theo nữa.
Chơi cờ đấy ạ.
Cũng là một trong những hoạt động mà trong các phần lễ hội đều có.
Xem kỹ các bạn thấy là một trong những người thi đấu chính là một người thương binh.
Thì tôi nghĩ chỉ có góc này mới là góc lợi hại nhất.
Thấy được cả hai người chơi.
Thấy được cả không khí của xung quanh.
Một bên người chơi là thương binh, một bên là anh này.
Đây là một cái bàn cờ không phải bàn thường.
Bàn này nó rộng to hàng mét rưỡi, 2 mét đấy.
Thì rõ ràng anh đang nhoài người ra.
Cho nên đây là một cái bàn cờ chơi tập thể.
Chứ không phải để chơi giữa hai người uống nước với nhau.
Góc này là góc lợi hại nhất.
Rất chuyên nghiệp trong việc chọn góc độ.
Và cái chi tiết nhỏ, cái xe lăn ấy, nó hay lắm.
Tức là người ta cùng hòa đồng với nhau.
Chúng ta sẽ đến với bức ảnh tiếp theo.
Lễ hội pháo đất này.
Thì cái trò chơi này là cái trò chơi của một cái vùng nông nghiệp.
Nó diễn ra, người ta nói là nó diễn ra trong quá trình đắp đê rồi nông nhàn.
Người ta dùng đất, người ta nặn ra cái thứ này để chơi.
Và trong lễ hội của mình thì rất nhiều trò chơi làm từ đất.
Vậy thì không biết là hai anh vị giám khảo có nhận xét thế nào về cái cách chụp của bức ảnh này ạ?
Tôi cho là thích.
Trường hợp này dùng góc rộng.
Góc rộng này hơi úp xuống.
Nó lợi thế tức là nó cho ta một khoảng rộng.
Đến với bức ảnh tiếp theo.
Bức ảnh thể hiện khá rõ một cái vừa hồ hởi vừa phấn khởi nhưng cũng rất là căng thẳng trong cái lễ hội.
Cái này là vật cầu. Vật cầu.
Lễ hội Phật cầu này diễn ra làng Hoàng Mai, Hà Nội.
Và tôi nghĩ là cái ảnh này đẹp.
Chụp ngược sáng và cái khoảnh khắc rất đẹp. Cái khoảnh.
Cái khoảnh khắc đẹp.
cái khoảnh khắc đẹp
Cái anh mà đang ngả người gần như hai chân đều rời khỏi mặt đất rồi.
Đúng không? Bố cục về hình ảnh và về thời điểm bấm máy đều rất là tốt. Tốt. Vâng.
tức là nhìn một cái là người ta sẽ bị cuốn hút luôn theo bức ảnh này
Cái ảnh bọn tôi nhìn là thích ngay. Dạ, vâng.
Vâng, đến với bức ảnh tiếp theo ạ.
Múa sạp của đồng bào dân tộc Thái ạ.
Cái bức ảnh là thích là tôi thích là cái sự tham gia này.
Đây không phải là diễn viên.
Là người dân cùng nhảy vào múa.
Hay nhất là mấy bà già.
Tôi thấy chính có mấy bà già nó làm cho bức ảnh trở nên có giá trị.
Cái bức ảnh nó làm cho người ta cảm thấy nó thật.
Nó sinh động mà nó cảm thấy là cái lễ hội nó quá gắn bó với con người.
Cái chùm ảnh vừa xong.
Chúng ta có thể thấy là miền Bắc có này.
Miền Trung có này.
Miền Nam cũng đã có rồi.
Miền núi cũng có. Miền núi.
Miền biển thì cũng có.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Ở An Giang đấy.
Vâng, xin cảm ơn hai vị giám khảo.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta vừa nghe ban giám khảo phân tích bình luận 15 bức ảnh lọt vào vòng bình chọn tháng 4 với chủ đề Lễ hội Việt Nam.
Trong thời gian chờ đợi hai vị giám khảo đưa ra bức ảnh xuất sắc nhất tháng.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn tìm hiểu về tác giả đoạt giải bức ảnh xuất sắc nhất tháng 2 với chủ đề Xuân trên mọi miền Tổ quốc.
Nhà báo, nhà nhiếp ảnh Nguyễn Mạnh Cường trong clip sau đây.
Hơn 30 năm làm báo.
Và 20 năm gia nhập làng nhiếp ảnh.
Nhiếp ảnh gia Hoàng Mạnh Cường đã để lại rất nhiều dấu ấn trong các bức ảnh của mình.
Ba cuộc triển lãm ảnh, rất nhiều lần lọt vào vòng bình chọn của các cuộc thi và triển lãm ảnh trên thế giới cũng như Việt Nam.
Như một người khai phá, những bức ảnh mang ra triển lãm của Hoàng Mạnh Cường không chỉ đưa người xem tới những cung bậc cảm xúc khác nhau.
Mà nó còn giới thiệu những vẻ đẹp của phong cảnh Việt Nam, đơn sơ mà không kém phần hùng vĩ.
Hay những nét văn hóa truyền thống mà phải rất am hiểu lịch sử.
Mới thể hiện được ra những bức ảnh.
Với ông, nhiếp ảnh không chỉ đơn giản là kỹ thuật bấm máy.
Nó đòi hỏi người nghệ sĩ một tinh thần làm việc đầy nhiệt huyết, thời gian và lòng kiên trì vô biên.
Nhiếp ảnh là không thể sắp đặt.
Nhiếp ảnh là khoảng khắc.
Cái giây phút mà để chụp được một bức ảnh ưng ý.
Có thể nhiếp ảnh gia phải trải qua rất nhiều những khó khăn và rào cản.
Có nhiều người nghĩ rằng là để chụp được một bức ảnh đẹp nó đơn giản.
Nhưng thực ra là không phải.
Bạn có thể dễ dàng sắm được một cái máy ảnh.
Nhưng không dễ dàng để chụp được bức ảnh đẹp.
Để có bức đẹp với những người yêu ảnh.
Ngoài cái tình yêu ra thì họ phải có một cái lòng kiên trì.
Và một cái sự lao động hết sức miệt mài thì mới có thể đạt được.
Bức ảnh gói bánh chưng ngày Tết.
Đoạt giải xuất sắc cuộc bình chọn tháng 2 trên truyền hình nhân dân với chủ đề.
Xuân trên mọi miền Tổ quốc.
Đã được ban giám khảo đánh giá cao.
Với nhiều lớp ý nghĩa.
Chứa đựng trong đó cả một nền văn hóa Việt.
Thì trong một chiều gần giáp Tết.
Thì tôi có một ý tưởng là muốn chụp một cái bức ảnh.
Nói về cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Và nói về Tết thì phải có bánh chưng và có hoa đào.
Và ở tại ngôi làng này tôi đã tìm được cái bối cảnh.
Một ngôi nhà rất cổ.
Và một cái gia đình cũng còn giữ được những cái truyền thống rất cổ của người Việt Nam.
Cái không khí của Tết đây nó thể hiện ở có hoa đào, có bánh chưng.
Và đặc biệt là cái nhân vật ở đấy.
Cái cụ bà là một cụ bà rất Việt Nam.
Với cái khăn mỏ quạ, với cái áo nâu, bên cạnh đó là những đứa cháu.
Và quây quần ở một cái mâm gói bánh chưng ngày giáp Tết ấy.
Nói tất cả đấy là cái không khí Tết cổ truyền của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta vừa xem phóng sự ngắn về một tác giả đoạt giải trong chương trình Bình ảnh của truyền hình Nhân dân.
Có thể thấy lao động nhiếp ảnh cũng là một loại hình lao động nghệ thuật.
Nhưng đầy hiểm nguy, đam mê và vất vả.
Phải thật sự tâm huyết.
Với nghề mới có thể cho ra đời những tác phẩm sống với thời gian.
Bây giờ chúng ta cùng trở lại trường quay với hai vị giám khảo.
Và hồi hộp xem bức ảnh nào đã đoạt giải xuất sắc nhất trong lần bình chọn tháng 4 này.
Thưa hai vị khách mời.
Không biết là hai vị khách mời đã chọn được bức ảnh nào để đoạt giải đặc biệt, đoạt giải nhất trong lần bình chọn lần này ạ?
Và vì sao hai vị lại chọn bức ảnh đó ạ?
Vâng, xin mời nhà báo Vũ Huyến ạ.
Thực ra là có ba bức ảnh mà tôi thích.
Cái ảnh mà có bà già nhảy sạp ấy.
Hai là cái ảnh mà coi như kiệu xuống cả nước.
Cái thứ ba là cái ảnh mà có cái mái đình.
Cái ảnh đầu tiên.
Ba cái ảnh mỗi cái nó đều có một cái vẻ của nó.
Cái ảnh mà cuối cùng mà có bà già thì tự nhiên tôi cảm thấy nó có cái chất gì vui.
Mà nó phải sâu.
Còn cái ảnh mà của anh Phạm Hồng Phúc chụp cái kiệu ấy.
Thì tôi thấy nó lạ thật.
Những cái bức ảnh này thì nó có vẻ đẹp khác.
Nó bề thế mà nó vẫn gần gũi.
Nó cái gì đấy rất Việt Nam.
Tôi nghiêng bức ảnh này.
Chúng tôi không gọi là ảnh thành tranh.
Mỗi một cái loại hình nghệ thuật nó khác nhau.
Nhưng đây nó gợi một cái cảm giác nó hoàn chỉnh.
Cả về bố cục và từng chi tiết một.
Đặc biệt về màu sắc.
Chủ đề chúng ta lần này là lễ hội Việt Nam.
Thì chúng ta chọn cái bức ảnh nào nó phản ánh đúng nhất cái lễ hội đó.
Thế bức ảnh này về bố cục thì rất là hoàn chỉnh.
Một cái góc độ từ cao xuống mà tác giả chắc là cũng phải.
Nghiên cứu rất kỹ lễ hội này mới chọn được thời điểm nào để chụp.
Thứ hai là cho cái bức ảnh này nó bao quát được cái không gian.
Chúng ta nhìn rất là đông người dự.
Thế nhưng mà nó không lộn xộn.
Thứ hai là nó thể hiện được cả hai cái chi tiết rất quan trọng trong lễ hội này.
Một là pháo.
Đấy, chúng ta nhìn một cái quả pháo rất lớn ở đây nó.
Thứ hai là bốn ông đám. Đấy, bốn ông đám.
Bốn ông nào.
Cả bốn ông xuất hiện.
Tượng trưng cho bốn ông tướng.
Để chuẩn bị cho lễ xuất quân đi đánh giặc.
Và phía sau là cái mái đình làng Việt.
Đình làng Đồng Kỵ cũng rất nổi tiếng.
Như vậy là chúng ta có cả không khí.
Có cả không gian.
Và có cả những cái chi tiết của một cái lễ hội.
Nó được thể hiện đầy đủ trong một bức ảnh.
Nên tôi cũng rất thống nhất với nhà báo Vũ Huyến là.
Trao giải nhất cho cái bức ảnh này.
Thưa quý vị và các bạn.
Vậy là bức ảnh xuất sắc nhất tháng đã thuộc về tác giả Trần Quang Quý.
Với bức ảnh Lễ hội làng Đồng Kỵ.
trong chương trình bình ảnh tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Với chủ đề vào hạ.
Xin kính mời quý vị và các bạn gửi ảnh cho chúng tôi.
Theo chủ đề vào hạ.
Theo địa chỉ email của chương trình.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình.
Vào 20 h 30 phút tối Chủ nhật cuối cùng của tháng.
Để biết được kết quả cuộc thi bình chọn ảnh đẹp.
Vẻ đẹp Việt Nam trên truyền hình nhân dân.
Hoặc truy cập vào website nhândântv vn.
Hoặc fanpage của chương trình trên Facebook.
Theo địa chỉ facebook.com/nhândântv.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.